Trong hai ngày 31 tháng 10 và mùng 1 tháng 11, Tòa án Nhân dân huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ phá rừng phòng hộ tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Theo bản cáo trạng, để có đất trồng keo, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2017, Phùng Văn Bảy, 40 tuổi và Nguyễn Thị Việt, 39 tuổi.
Cùng chú tại xã Tiền Lãnh có hành vi dùng rựa phát rong, cưa lốc cắt hạ và đốt rừng phòng hộ tại khu vực dội lớn thuộc tiểu khu 556 thuộc thôn 8 xã Tiền Lãnh, huyện Tiên Phước.
Với diện tích hơn 36.000 m2, trữ lượng gỗ bị thiệt hại hơn 275 m khối, trữ lượng gỗ thương phẩm hơn 165 m khối với giá trị thiệt hại hơn 82 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Hoàng Mai là cán bộ phụ trách kiểm lâm địa bàn xã Tiền Lãnh.
nguyễn hoàng mai là cán bộ phụ trách kiểm lâm địa bàn
Vực rừng này đã bị hủy hoại với diện tích hơn 167.000 m2, trữ lượng gỗ bị thiệt hại hơn 1.124 m khối, trữ lượng gỗ thương phẩm hơn 674 m khối, có giá trị thiệt hại hơn 431 triệu đồng và giá trị về môi trường hơn 1,7 tỷ đồng.
Các bị cáo Phùng Văn Bảy 4 năm tù, Nguyễn Thị Việt 3 năm tù treo và Nguyễn Hoàng Mai bị tuyên phạt 1 năm tù.
Ngoài ra, bị cáo Bảy và Việt phải nộp phạt hơn 300 triệu đồng vào ngân sách nhà nước.